Vâng, thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, các thí sinh tiếp tục hai môn thi cuối cùng là môn toán 90 phút và môn thi lịch sử là 45 phút.
Tại kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2021 2022.
Tuy nhiên thì do gặp trận mưa lớn mà từ đầu giờ thi sáng nay, đồng loạt nhiều thí sinh vào phòng thi đã bị ướt quần áo rất nhiều.
Và ngay lập tức đã có sự hỗ trợ từ phía nhà trường cũng như là từ phía phụ huynh.
Đơn cử tại điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, quận Ba Đình, nhiều thí sinh đã phải thay quần áo để đảm bảo sức khỏe.
Tại trường trung học cơ sở Giảng Võ, nhà trường đã xuất kho tặng 100 bộ quần áo đồng phục mới cho các thí sinh.
Mưa to ở nhiều khu vực ở Hà Nội cũng đã khiến cho phụ huynh, các cán bộ và tình nguyện viên gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên các thí sinh đã vào phòng thi an toàn.
Trước đó, trong sáng ngày 12 tháng 6, các thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Năm học 2021-2022 đã hoàn thành bài thi môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Theo đánh giá chung, ngày thi đầu tiên diễn ra an toàn, bài bản, đúng quy định.
Tất cả 184 điểm thi trên địa bàn thành phố đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch.
Không để xảy ra các tình huống sự cố liên quan.